Còn tại Thừa Thiên Huế, 12 hành khách quốc tế đi chung chuyến bay với bệnh nhân đến du lịch làm việc tại Thừa Thiên Huế.
Bằng đường hàng không và tàu lửa cũng đã được cách ly tại khách sạn.
Trong khi đó, tỉnh Quảng Nam đã cách ly 33 du khách đi cùng chuyến bay với bệnh nhân khi đến tham quan nghỉ dưỡng tại địa phương.
Hiện sức khỏe của tất cả những người đang được cách ly trên đều bình thường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, qua điều tra, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố đã xác định được 4 hành khách đi cùng ca nhiễm COVID số 17.
Trên chuyến bay mang số hiệu VN 54 của Vietnam Airlines có đăng ký hộ khẩu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện đã xác minh được hai người và ngay lập tức được chuyển đến khu vực cách ly tập trung để lấy mẫu làm xét nghiệm.
Còn hai trường hợp còn lại đang tiếp tục điều tra xác minh.
Ngoài ra, thành phố đã tiếp cận 9 hành khách nước ngoài đi trên chuyến bay VN 0054.
Lưu trú tại các khách sạn ở tp hcm và đưa 9 người này vào khu cách ly tập trung.
Hiện các mẫu xét nghiệm trên những người này đang chờ lấy kết quả.
Nơi lưu trú của các hành khách đã được xử lý môi trường và được hướng dẫn các biện pháp phòng bệnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Công Thương, Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội và các tập đoàn tổng công ty và các đơn vị cung ứng lương thực, thực phẩm.
Cung cấp đủ hàng hóa cho các hệ thống siêu thị và cửa hàng ở Hà Nội, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng hóa.
Thủ tướng yêu cầu quản lý thị trường và các lực lượng chức năng xử lý nghiêm các hành vi tăng giá đầu cơ, tích trữ hàng hóa trái pháp luật.
Thủ tướng đã trực tiếp chỉ đạo Tổng công ty Lương thực miền Bắc, Tập đoàn Dabaco và Công ty chăn nuôi CP Việt Nam.
Cung cấp đủ gạo và các loại thực phẩm cho các nhà bán lẻ ở Hà Nội.
Thủ tướng cũng yêu cầu hệ thống các nhà bán lẻ mở cửa hàng bán gạo đến 23 giờ để đáp ứng nhu cầu của người dân thủ đô.
Thưa quý vị, chiều nay bảy tháng 3, Bộ Công Thương tổ chức họp khẩn với các nhà cung ứng doanh nghiệp.
Về vấn đề bảo đảm cung ứng hàng hóa trong bối cảnh dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới virus corona COVID-19.
Ngày càng diễn biến phức tạp, đã xuất hiện 3 người tại Hà Nội mắc bệnh.
Ngay sau khi Hà Nội phát hiện ca dương tính COVID-19, với tinh thần cả nước vì Hà Nội.
Bộ Công Thương đã chỉ đạo các đơn vị cung ứng và phân phối tăng lượng hàng hóa.
Trong dịp này, theo báo cáo của các doanh nghiệp, lượng hàng hóa dự trữ phòng chống dịch tăng từ 30.
Các đơn vị đã có phương án triển khai ngay từ đêm ngày 6 tháng 3 và sáng sớm ngày 7 tháng 3.
Với lượng hàng dự trữ tăng gấp 4 đến 5 lần so với ngày bình thường, Vinmart hàng hóa tăng 40 lần.
Hệ thống siêu thị Co.opmart tăng 30% lượng dự trữ ngay tại các kho của Hà Nội và Bắc Ninh.
Hệ thống Bixi, lượng hàng tăng từ 30.
Chúng tôi cũng phải tăng cường, thứ nhất là vận động hết tất cả những nguồn lực ở trong nước.
Về nguồn cung, làm việc với các nhà cung cấp, các hộ nông dân, hợp tác xã, tăng cái tần suất giao hàng.
Bình thường thì đối với hàng thực phẩm chúng tôi chỉ giao hàng một buổi sáng một lần.
Nhưng mà đến ngày hôm nay chúng tôi phải giao hàng thực phẩm lên đến 4 lần cái mặt hàng thực phẩm tươi sống.
Tiếp theo nữa là một số các mặt hàng mà chúng ta đang bị dịch bệnh như là thịt lợn.
Hiện nay chúng tôi cũng đã làm việc với một số các nước như là Canada, Brazil để mà nhập khẩu cái thịt lợn về.
Để đảm bảo cái nguồn cung. Thì ngày mai là bắt đầu là hàng sẽ về tới siêu thị.
Hiện các nhà cung cấp đã lên kế hoạch phân bổ hàng hóa.
Chuyển từ các tỉnh về cho hệ thống phân phối tại Hà Nội.
Các siêu thị cũng đẩy mạnh kênh bán hàng thương mại điện tử để phục vụ nhu cầu nhân dân khi phòng chống dịch.
Với các kịch bản mà chính phủ đã xây dựng.
Hiện Hà Nội có thể cung ứng các mặt hàng nhu yếu phẩm thiết yếu trong vài tuần tới.
Hà Nội đã phải xây dựng một cái phương án dự trữ hàng hóa phục vụ cho phòng chống dịch.
Với 4 cái cấp độ dịch mà thành phố đã ban hành.
Cái mặt hàng khẩu trang và nước sát khuẩn.
Những cái mặt hàng thiết yếu thì bảo đảm là các doanh nghiệp phân phối là không có găm hàng, không có tăng giá.
Ngay bản thân các siêu thị và các doanh nghiệp phân phối.
Cũng phải tự chủ động tính đến các cái nguồn cung ổn định và lâu dài.
Bởi vì nếu như tình trạng diễn biến, giả sử chúng ta tính tình huống.
Nếu không phải là một điểm, một thành phố mà có thể là nhiều đô thị, nhiều địa phương.
Cùng lúc diễn biến xấu có tình huống.
Thì lúc đó cái chân hàng và các nguồn cung ứng hàng và các công tác sản xuất.
Để đảm bảo những cái đấy để giải quyết cho cái nhu cầu của xã hội là cả vấn đề.
Để triển khai hiệu quả các biện pháp nhằm bảo đảm nguồn cung hàng hóa cho thị trường Hà Nội.
Người dân cần hết sức bình tĩnh, bối cảnh đất nước đang khó khăn.
Nên càng cần sự sẻ chia, chung sức, chung lòng.
Tại cuộc họp, các doanh nghiệp, nhà phân phối đều cam kết không thiếu hàng hóa.
Các lực lượng chức năng cũng đồng loạt ra quân cùng kiểm soát thị trường.
Và trong lúc này, người dân cũng không nên đổ xô đi mua hàng tích trữ, tạo ra sốt hàng hóa ảo.
Sáng nay tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung đã quyết định cho học sinh, sinh viên toàn thành phố.
Tiếp tục nghỉ học đến hết ngày 15 tháng 3.
Tại cuộc họp, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ yêu cầu.
Ngoài việc cho học sinh toàn thành phố nghỉ học tiếp một tuần.
Cần cho học sinh, sinh viên các trường nghề đã đi học rồi.
Cũng nghỉ học tiếp đến 15 tháng 3.
Sau ngày 15 tháng 3, thành phố sẽ đưa ra quyết định tiếp theo.
Trước đó, chiều mùng 6 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Đồng ý cho học sinh trung học phổ thông trở lại học từ ngày 9 tháng 3.
Còn học sinh mầm non, tiểu học, trung học cơ sở nghỉ học đến hết ngày 15 tháng 3.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng đã có văn bản hướng dẫn chi tiết.
Các nội dung cần thực hiện trong nhà trường để tránh bị động.
Sở tiếp tục yêu cầu nhà trường tập huấn, xây dựng kịch bản.
Phân vai cụ thể với từng cán bộ giáo viên, xây dựng kế hoạch ứng phó.
Với một số tình huống có thể xảy ra.
Thưa quý vị, sau thời gian nghỉ học để phòng chống virus corona.
Với những diễn biến mới của tình hình dịch bệnh.
Các trường học cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch để bảo đảm sự an toàn.
Cho học sinh cũng như kiến thức cho các em.
Đã 5 tuần trôi qua kể từ sau dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Tuần nào các thầy cô cũng đến trường làm vệ sinh, khử trùng.
Chuẩn bị mọi điều kiện và hy vọng sang tuần mới được đón học sinh đến trường.
Hy vọng là vậy, song với các thầy cô giáo.
Sự an toàn của học sinh vẫn là điều quan trọng đặt lên hàng đầu.
thì chúng tôi thấy là có một cái lo ngại
Là không hiểu là hôm nay, ngày hôm nay thì chúng tôi đã nhận được cái quyết định như thế nào.
Có được đi học hay là các cháu có được đến trường, trở lại trường để đi học bình thường.
Như đã quyết định chiều ngày hôm qua hay chưa.
Thì chúng tôi cũng phải chuẩn bị mọi tâm thế là học sinh quay trở lại trường.
Nếu tiếp tục đi học thì như thế nào và học sinh tiếp tục nghỉ ra sao.
Nhà trường chúng tôi vẫn tiếp tục gửi các cái bài tập ôn lên trang web của nhà trường.
Và các em sẽ có cái đao các bài tập đấy về làm.
Ở đây chúng tôi cũng có phân ra toán, lý, hóa, văn, ngoại ngữ.
Các chị có thể lên trang web của nhà trường cũng thấy rất rõ về điều.
Và chúng tôi cũng có tin nhắn thường xuyên hàng ngày.
Để cho các cháu sẽ cập nhật được cái tin nhắn của nhà trường.
Kể cả về ôn tập bài, chúng tôi cũng đưa ra các cái kênh của sở hướng dẫn.
Ví dụ như là kênh Workstudy hay là kênh về học tự học ở trên mạng.
Thì các cháu có thể tham khảo thêm cộng với cả các cái bài tập của nhà trường đưa lên để ôn tập.
Cùng với những hướng dẫn chi tiết của Sở Giáo dục và Đào tạo, của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trường đã lên kịch bản chi tiết đến từng giáo viên bộ môn, giáo viên chủ nhiệm.
Với các nội dung cần thực hiện trong nhà trường để tránh bị động.
Đồng thời chủ động làm công tác truyền thông, thăm hỏi từng gia đình học sinh.
Nắm bắt tình hình sức khỏe cũng như ổn định tâm lý cho các em.
Ban giám hiệu cũng có lịch trực và các thầy cô cũng hàng ngày trực ở trường.
Để đảm bảo việc là tất cả việc ra vào rồi là cái.
Tình hình sức khỏe của hơn 2.000 học sinh và của các gia đình học sinh.
Chúng tôi nắm bắt và có phản hồi kịp thời.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, để hỗ trợ học sinh trong thời gian nghỉ học.
Sở sẽ xây dựng nội dung học trực tuyến cho học sinh khối lớp 9 và khối lớp 12 trên truyền hình.
Lịch phát sóng dự kiến sẽ bắt đầu từ ngày 9 tháng 3 năm 2015.
Xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc, nơi từng được xem là tâm dịch.
Covid 19 tại Việt Nam.
Tuy nhiên, sự kiên quyết đồng lòng cùng chung tay chống dịch của cả hệ thống.
Từ trung ương đến địa phương, Vĩnh Phúc đã bình yên đi qua những ngày dịch bệnh.
Tất cả các bệnh nhân dương tính đều được chữa khỏi.
Hiện Hà Nội đã xuất hiện thêm ca dương tính mới với COVID-19.
Chính quyền địa phương cùng các cơ quan chức năng đã lập tức triển khai.
Các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Người dân cả nước tin rằng Hà Nội cũng sẽ vững vàng bình yên.
Để chống lại dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Trở lại Sơn Lôi sau thời gian được gỡ bỏ lệnh cách ly.
Cuộc sống nơi đây vẫn yên bình.
Người dân vẫn tự ý thức thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Không chủ quan nhưng cũng không hề hoang mang, lo lắng.
Điều này cũng giống với thời điểm khi Sơn Lôi đang là điểm nóng.
Về tâm dịch Covid-19 cách đây không lâu.

Người dân luôn tự ý thức về việc khai báo y tế với cơ quan chức năng khi có bất kỳ dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh.
Hay đi về từ vùng dịch.
Vì họ hiểu rằng việc làm này không chỉ bảo vệ sức khỏe cho bản thân.
Gia đình mà còn cho cả cộng đồng.
Sự chung tay đồng lòng của chính quyền địa phương.
Cơ quan chức năng và cả ý thức của người dân đã giúp Vĩnh Phúc dập được dịch. Phải kịp thời ban hành.

Hà Nội đã có thêm ca nhiễm COVID-19 mới.
Lãnh đạo Hà Nội nhanh chóng phối hợp với các cơ quan liên ngành.
Quyết liệt vào cuộc, tiến hành mọi phương án phòng chống dịch.
Hiện dịch bệnh vẫn nằm trong tầm kiểm soát.
Nếu cả người dân Hà Nội cùng bình tĩnh, đồng lòng.
Tin rằng cuộc chiến chống lại Covid-19 sẽ sớm có những kết quả tích cực.
Xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã từng được xem là tâm dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Tuy nhiên, kể cả trong những ngày dịch thì.
Người dân Sơn Lôi vẫn bình yên, bình tĩnh bước qua mùa dịch.
Thì Hà Nội cũng sẽ vững vàng trong những ngày chống lại dịch Covid-19.
Thay vì hoang mang, lo lắng, chúng ta hãy làm theo những khuyến cáo của Bộ Y tế trong việc phòng dịch.
Thưa quý vị, vào khoảng 10 giờ sáng ngày bảy tháng 3,
Bờ sông Cần Thơ, khu vực ven chợ nổi Cái Răng đã xảy ra một vụ sạt lở.
Làm ảnh hưởng 5 căn nhà của người dân và cùng nhiều tài sản khác.
Địa điểm sạt lở nằm trên đường lộ vòng cung thuộc khu vực 5 phường An Bình, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Vụ sạt lở đã làm 5 ngôi nhà bị sạt lở một phần với tổng chiều dài khoảng 30 mét, ăn sâu vào bờ 2 mét.
Theo phản ánh của người dân từ vài ngày trước, một số căn nhà ở khu vực này đã xuất hiện vết nứt.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Ninh Kiều đã xuống hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng tham gia khắc phục hậu quả, hỗ trợ người dân di rời tài sản đến nơi an toàn.
Tác động biến đổi khí hậu, hạn hán và xâm nhập mặn đang xảy ra ngày càng nghiêm trọng ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Chính vì vậy, việc tìm ra giải pháp ứng phó lâu dài với tình trạng này đang là vấn đề cấp bách đặt ra.
Tuần vừa qua, xâm nhập mặn đã có xu hướng giảm theo kỳ chiều giảm tại sông Vàm Cỏ, sông Cổ Chiên, sông Hậu, sông Cái Lớn.
Tăng nhẹ tại sông Cửa Tiểu, Cửa Đại và Hàm Luông, duy trì ở mức cao.
Theo dự báo của Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam.
Dòng chảy từ thượng lưu sông Mekong về đồng bằng sông Cửu Long vẫn có mức thấp hơn từ 5 đến 20% so với trung bình nhiều năm.
Từ đó kéo theo xâm nhập mặn tháng 3 trong vùng rất nghiêm trọng, ảnh hưởng lớn đến sản xuất và sinh hoạt.
Đặc biệt ở khu vực cửa sông từ ngày bảy đến ngày 15 tháng 3.
Khu vực Long Phú Tiếp Nhật thì có trên dưới 1.000 hecta lúa đã bị giảm năng suất do cái thiếu nước ngọt bổ sung trong cái thời kỳ sinh trưởng.
Dùng dự án kế sách, dùng chuyên canh cây ăn trái, mặn đã đi vào và phủ cái vùng này.
Thì trong cái thời gian sắp tới thì nếu mà diện mà hạn mặn đó tiếp tục xảy ra thì có khả năng là bị thiệt hại ở cái khu vực này.
Theo nhiều chuyên gia, nước ngọt tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long phần lớn phụ thuộc vào nguồn nước sông Mekong từ nước ngoài chảy vào.
Trong khi đó, các nước tại thượng nguồn cũng đang rơi vào tình trạng thiếu nước.
Vì vậy, ngoài những giải pháp phi công trình thì chúng ta cần phải có những giải pháp công trình để có thể chủ động về nguồn nước tại khu vực này.
Chính phủ phải có cái chiến lược chuyển nước từ miền Đông sang miền Tây.
Tại vì miền Đông mưa rất nhiều, miền Tây cũng có mưa nhưng miền Đông mà thừa nước.
Mà trong lúc bây giờ thì những nước như Trung Quốc họ làm rất mạnh, Nga làm rất mạnh, họ chuyển nước.
Trung Quốc chuyển từ phía Nam phía Bắc, Nga chuyển nước và đặc biệt Campuchia họ chuyển nước.
Nếu muốn chuyển nước tức là phải dành cái đất canh tác.
Đất thổ cư người dân để đào những cái kênh lớn chuyển nước.
Phải có những loại công trình để mà ngăn mặn kể cả những cái vùng lớn.
Và có những loại công trình chuyển nước làm thế nào mà về ứng phó với xâm nhập mặn, đặc biệt là chuyển nước ra bán đảo Cà Mau.
Đây có thể nói là những giải pháp rất là tổng thể và phải là lâu dài mới làm được.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, về lâu dài cần đầu tư lắp đặt thiết bị giám sát độ mặn tự động để kịp thời thông tin.
Chủ động triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp với từng giai đoạn.
Nhất là ứng phó với tác động của thời tiết cực đoan, ưu tiên nguồn lực đầu tư xây dựng hoàn thiện khép kín các hệ thống thủy lợi đã có.
Xây dựng các trạm bơm cột nước thấp trên kênh để chủ động kiểm soát chiều xâm nhập mặn.
Thưa quý vị, khoảng 18 h ngày 6 tháng 3, các hộ nuôi cá lồng trên sông Thái Bình đoạn qua các thôn Chí Linh 1, 2, 3.
Xã Nhân Huệ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã phát hiện cá chết hàng loạt.
Theo thống kê ban đầu, đến khoảng 12 giờ ngày bảy tháng 3.
Có 12 hộ dân bị ảnh hưởng với số lượng là 60 lồng cá.
Số cá chết ước tính hơn 100 tấn, trị giá nhiều tỷ đồng.
Số cá này chủ yếu là cá lăng, chấm sắp đến thời kỳ thu hoạch.
Xã Nhân Huệ hiện có 20 hộ nuôi tổng số là 250 lồng cá trên sông Thái Bình, sông Kinh Thầy.
Hiện cơ quan chức năng tiếp tục cùng với người dân thống kê thiệt hại và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc. Thưa quý vị, Bộ Công an đang lấy ý kiến dự thảo luật cư trú năm 2020 nhằm thay thế luật cư trú năm 2006, trong đó có đưa ra quy định việc